Ngày 19 tháng 5, Đảng bộ và nhân dân huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ công bố.
Đón bằng công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới và phát động phong trào xây dựng huyện nông thôn mới kiểu mẫu.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi năm
Dự buổi lễ có các đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ ghi nhận những cố gắng.
Nỗ lực của huyện Nam Đàn và tỉnh Nghệ An trong xây dựng nông thôn mới.
Việc chính phủ công nhận đạt chuẩn huyện nông thôn mới là niềm vui, là niềm vinh dự lớn.
Nhưng chỉ là bước khởi đầu để Đảng bộ và nhân dân huyện Nam Đàn tiếp tục nâng cao các tiêu chí nông thôn mới.
Và tổ chức thực hiện đề án xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Một trong bốn huyện của toàn quốc được Ban chỉ đạo Trung ương lựa chọn thí điểm xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh vị trí chính trị của huyện Nam Đàn.
Để xứng đáng với quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đảng bộ và nhân dân Nam Đàn.
Phải phấn đấu sớm trở thành huyện nông thôn mới kiểu mẫu của kiểu mẫu.
Xã Kim Liên phải trở thành xã nông thôn mới kiểu mẫu của kiểu mẫu.